Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam dãnh áp thấp có trục khoảng 24 hai mươi bảy độ vĩ Bắc.
Riêng các tỉnh vùng núi có thể chịu ảnh hưởng kết hợp của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên trong đêm 17, sáng ngày 18 có mưa rải rác.
Sau đó vào ban ngày mưa giảm hơn, trưa chiều có nắng.
Nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở ngưỡng 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 19 tháng 4 thì nắng nóng cũng sẽ có chiều hướng gia tăng.
Riêng các tỉnh thuộc phía Tây Bắc Bộ có thể xuất hiện nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Người dân cần chú ý đề phòng nguy cơ cháy nổ ở mức cao khi nắng nóng kéo dài.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ phổ biến là 35 ba mươi 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Độ ẩm tương đối thấp và thấp nhất phổ biến từ 40 đến 45%.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra diện rộng.
Ở các tỉnh phía Bắc khu vực, với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời nắng nhưng không quá nóng.
Với nhiệt độ ở trong ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Dự báo đợt nắng nóng tại miền Trung còn kéo dài, người dân chú ý đảm bảo sức khỏe.
Với khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới vẫn tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ
34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Đến tối và đêm, nhờ yếu tố địa hình cao nên thời tiết mát mẻ.
Nhiệt độ thấp nhất giao động từ 21 đến 24 độ, có nơi thấp hơn.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, hơn 2 tháng nay nắng nóng xảy ra diện rộng.
Và sẽ tiếp diễn trong những ngày tới khi các hình thế gây mưa không xuất hiện.
Trời nắng sớm kéo dài đến chiều muộn với cường độ mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Riêng miền Đông có nơi cao hơn, cùng với độ ẩm giảm thấp.
Nên người dân cần đề phòng khả năng cháy rừng và chập nổ điện có thể xảy ra.